Chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Những ngày này, nhiều nhà vườn tại các làng hoa của thành phố Đà Nẵng đã ngập tràn sắc màu hoa Tết để phục vụ cho người dân.
Dương Sơn và Vân Dương là hai thôn chuyên canh trồng hoa cúc Tết nổi tiếng ở thành phố Đà Nẵng.
Trong vụ hoa Tết năm nay, nhiều mô hình sản xuất hoa ứng dụng công nghệ cao cũng được áp dụng tại các hợp tác xã trồng hoa.
Như tại hợp tác xã Hoa Vân Dương.
Năm nay sẽ cung ứng ra thị trường hơn 80.000 chậu hoa treo giống Đà Lạt với 35 loại hoa các loại.
Thu Hải Đường, Dạ Yến Thảo, rồi Mai Địa Thảo, rồi Cát Tường, đủ loại, nói chung là Đà Nẵng, Quảng Nam, Huế đó, nó đi vô đây lấy, rồi bỏ Đà Nẵng với Trang Trí Bà Na. Hiện tại, các nhà vườn đang tập trung chăm sóc để sẵn sàng cung ứng hoa ra thị trường đúng dịp Tết.
Theo các nhà vườn, do chi phí đầu tư tăng từ 5 đến 7% so với vụ hoa Tết năm ngoái.
Nên giá hoa được dự báo sẽ tăng khoảng 10%.